hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Ngày hôm nay, đại hội làm việc cả ngày tại hội trường, thảo luận các văn kiện Đại hội 13. Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam thay mặt đoàn chủ tịch điều hành phiên họp.
Vào buổi sáng, đã có 12 đại biểu thuộc các đoàn đại biểu, các đảng bộ, đảng đoàn, ban cán sự đảng, cơ quan phát biểu ý kiến.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Quân đội, Công an, Tòa án Nhân dân tối cao, Bộ Tài chính, thành phố Hà Nội, Ban Dân vận Trung ương, thành phố Hồ Chí Minh, Ban Đối ngoại Trung ương, tỉnh Bắc Giang, Bộ Giáo dục và Đào tạo, tỉnh Lâm Đồng.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, thay mặt đoàn chủ tịch điều hành phiên họp.
Trong phiên buổi chiều đã có 11 đại biểu thuộc các đoàn đại biểu, các đảng bộ, đảng đoàn, ban cán sự đảng, cơ quan phát biểu ý kiến.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, Bộ Tài nguyên và Môi trường, Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Ngoại giao, tỉnh Đồng Tháp, Ủy ban Dân tộc, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Không khí thảo luận sôi nổi, thẳng thắn, dân chủ.
Ngày mai 28 tháng 1 năm 2021, Đại hội làm việc tại hội trường, tiếp tục thảo luận các văn kiện Đại hội 13 và nghe báo cáo của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.

Thứ trưởng Bùi Văn Nam đề nghị các thành viên tiểu ban, công an các đơn vị địa phương tiếp tục quan tâm vấn đề nắm tình hình, chủ động báo cáo kịp thời những vấn đề xảy ra liên quan đến an ninh trật tự, tiếp tục kiểm soát an ninh theo các phương án đề ra.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Công an thành phố Hà Nội tăng cường tuần tra kiểm soát, phối hợp với các lực lượng đảm bảo an ninh an toàn khu vực diễn ra đại hội, nơi lưu trú của các đại biểu, thực hiện tốt phương án dẫn đoàn, đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ để tiếp tục thực hiện mục tiêu đảm bảo an ninh trật tự đại hội, góp phần tổ chức thành công Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Ngày hôm nay, Thiếu tướng Tô Ân Sô, Thường trực Tiểu ban An ninh Trật tự Đại hội Đảng các cấp và Đại hội 13 của Đảng cùng lãnh đạo một số đơn vị nghiệp vụ đã kiểm tra công tác bảo đảm an ninh trật tự tại Trung tâm Báo chí Đại hội.
Gặp gỡ các phóng viên, Thiếu tướng Tô Ân Sô đã hỏi thăm về công tác nghiệp, hệ thống cơ sở hạ tầng và trang thiết bị phục vụ nhiệm vụ của các phóng viên, khẳng định ban tổ chức cũng như lực lượng an ninh luôn tạo điều kiện tối đa để các phóng viên tác nghiệp.
Các phóng viên cũng báo cáo những thuận lợi khó khăn khi tác nghiệp tại trung tâm báo chí, đồng thời cho biết đã được tạo điều kiện tối đa để làm việc hiệu quả. Hệ thống đường truyền, mạng Wi-Fi đến thời điểm hiện tại đã ổn định và tốc độ nhanh. Bên lề Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, các đại biểu thuộc lực lượng công an nhân dân tham

hệ thống đường truyền mạng wifi đến thời điểm hiện tại đã ổn định và tốc độ nhanh